Thời điểm này ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào cao điểm của nắng hạn khô hanh đã làm tăng nguy cơ cháy rừng lên cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Ở Long An hiện có hơn 22.000 ha rừng trồng và bảo tồn. Để hạn chế mức thấp nhất tình trạng cháy rừng xảy ra trong mùa khô năm hai nghìn.
Tri cục Kiểm lâm Long An đã yêu cầu chủ doanh nghiệp, chủ rừng và ban quản lý khu bảo tồn đất ngập nước Láng Sen ứng trực 24 trên 24 giờ.
Đồng thời tuyên truyền vận động người dân, công nhân lao động nâng cao ý thức trách nhiệm bảo vệ và phòng chống cháy rừng.